Những đối tượng chưa tham gia chủ yếu tập trung tại các vùng miền núi của tỉnh, kinh tế các gia đình còn nhiều khó khăn.
Nhận thức về việc tham gia bảo hiểm y tế của các bậc phụ huynh chưa cao dẫn đến tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế tại một số huyện còn thấp.
Để giúp các em hiểu rõ hơn về lợi ích thiết thực khi tham gia bảo hiểm y tế.
Ngành bảo hiểm xã hội cùng với ngành giáo dục đã có nhiều đổi mới trong công tác tuyên truyền.
Như thực hiện tuyên truyền đến các hộ gia đình trên địa bàn hay qua những hội thi tại các trường lớp.
Từ những hình thức tuyên truyền đa dạng, phong phú, tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế tại các huyện miền núi.
Những địa bàn kinh tế còn khó khăn cũng đang dần được thay đổi. Việc cấp thẻ bảo hiểm ở một địa bàn nhà trường cũng như huyện Con Cuông, một huyện miền núi là rất cấp thiết và rất bổ ích để các em kịp thời trong việc khám chữa bệnh cũng như được hưởng các quyền lợi và phúc lợi của xã hội khác. Trong năm học này thì ngành giáo dục đào tạo tiếp tục chủ động phối hợp với.
Bảo hiểm xã hội huyện để tiếp tục làm tốt hơn nữa thì công tác truyền thông về mục đích, ý nghĩa của công tác bảo hiểm y tế học sinh.
Đồng thời là chỉ đạo các đơn vị trường học trong toàn huyện quyết liệt trong công tác chỉ đạo, triển khai, tổ chức thực hiện.
Và sử dụng nhiều kênh, nhiều hình thức để mà nâng cao cái tỷ lệ học sinh tham gia bảo hiểm y tế.
Đặc biệt là những đơn vị đang hiện nay đang còn khó khăn.
Chúng tôi cũng sẽ có nhiều giải pháp để nâng dần.
Tỷ lệ bảo hiểm y tế học sinh đạt cái chỉ tiêu 100%.
Để đạt được cái chỉ tiêu đó thì tôi cũng mong muốn là các cái cơ quan, các cấp chính quyền.
Đặc biệt là các cái ban ngành chính quyền ở địa phương cùng vào cuộc với nhà trường.
Làm tốt cái công tác tuyên truyền, vận động các cái bậc phụ huynh tham gia để bảo vệ cái quyền lợi chính đáng cho các em.
Bên cạnh đó, nhằm đa dạng hóa các hình thức tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng về chính sách bảo hiểm y tế.
Hàng năm Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Nghệ An còn tổ chức nhiều hội thi về tìm hiểu luật bảo hiểm y tế học sinh sinh viên.
Việc tổ chức hội thi tuyên truyền về bảo hiểm y tế không chỉ dừng lại ở việc trang bị những kiến thức chung.
Thông qua hội thi còn truyền tải được ý nghĩa nhân văn sâu sắc của chính sách bảo hiểm y tế.
Trách nhiệm, nghĩa vụ của học sinh, sinh viên cũng như trách nhiệm của cả cộng đồng.
Từ đó thay đổi nhận thức của các bậc phụ huynh học sinh tự giác tham gia bảo hiểm y tế cho con em mình.
Ở địa phương em thì có một số bạn do hoàn cảnh gia đình hoặc là do một số điều kiện khác chưa tham gia bảo hiểm y tế.
Và sau cuộc thi này thì về với trường lớp thì em sẽ góp phần để giúp cho các bạn hiểu về quyền lợi.
Và mục đích, ý nghĩa của bảo hiểm y tế để các bạn có thể hiểu được và tham gia bảo hiểm y tế một cách đầy đủ.
Tỉnh đoàn, Sở Giáo dục và Đào tạo và Bảo hiểm xã hội tỉnh đã ban hành cái kế hoạch thể lệ của cuộc thi đến cơ sở.
Trong đó tập trung chỉ đạo ở các điểm trường.
Đang có cái tỷ lệ bảo hiểm xã hội thấp và đây cũng là một cái hình thức mới để cho học sinh sinh viên tiếp cận cái bảo hiểm xã hội bằng hình thức sân khấu hóa.
Để nâng cao tỷ lệ học sinh, sinh viên trên địa bàn huyện Diễn Châu tham gia bảo hiểm y tế trong những năm tới.
Bảo hiểm xã hội Diễn Châu phối hợp với các ngành, các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Thường xuyên tranh thủ sự lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy và chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục học sinh, sinh viên về mục đích, ý nghĩa của việc tham gia bảo hiểm y tế.
Có thể khẳng định, học sinh sinh viên đóng vai trò là chủ nhân tương lai của đất nước.
Vì vậy, việc chăm sóc sức khỏe cho đối tượng này là một trong những điều kiện thiết yếu cần phải được đảm bảo.
Đặc biệt, lực lượng này chiếm phần lớn dân số cả nước.
Do đó, việc thực hiện bảo hiểm y tế học sinh sinh viên có ý nghĩa quan trọng hướng đến bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân.
Thời gian tới, với sự cố gắng và nỗ lực của các cấp, các ngành, đặc biệt là ngành bảo hiểm xã hội và ngành giáo dục.
Trong việc đa dạng các hình thức tuyên truyền, vận động học sinh, sinh viên tham gia bảo hiểm y tế.
Kế hoạch bao phủ bảo hiểm y tế tới 100% học sinh sinh viên hy vọng sẽ sớm được hoàn thành.
Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động tham gia bảo hiểm y tế.
Ngành bảo hiểm xã hội đang tiếp tục thực hiện cải cách hành chính theo hướng đơn giản, thuận tiện cho học sinh sinh viên khi.
Bảo hiểm y tế. Cụ thể, đối với học sinh, sinh viên đã có mã số bảo hiểm xã hội khi tham gia bảo hiểm y tế.
Sẽ không phải lập tờ khai tham gia, điều chỉnh thông tin bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế mà chỉ cần nộp tiền.
Theo quy định. Cơ quan bảo hiểm xã hội thực hiện việc ghi giá trị sử dụng thẻ bảo hiểm xã hội tương ứng với số tiền.
Đóng vào cơ sở dữ liệu và không thực hiện cấp lại thẻ bảo hiểm y tế. Với học sinh sinh viên chưa có mã số.
Bảo hiểm xã hội, cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ cập nhật thông tin vào cơ sở dữ liệu và cấp thẻ bảo hiểm xã hội.
Theo quy định.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi chương trình Điểm tựa tương lai. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.